Ngày này cách đây 57 năm, ngày 9 tháng 7 năm 1960, đánh dấu sự ra đời của ngành du lịch Việt Nam.
Năm nay, Thủ tướng Chính phủ đã đề ra chỉ tiêu cho ngành du lịch đạt 13 triệu lượt khách quốc tế.
Đây thực sự là một khó khăn nhưng cũng là cơ hội để ngành du lịch khẳng định vai trò và những đóng góp trong nền kinh tế quốc dân.
Để đạt được mục tiêu này, cùng với những chính sách từ chính phủ, toàn ngành du lịch cần nỗ lực trong quản lý.
Khai thác thị trường, điểm đến và tạo ra những điểm khác biệt thu hút du khách.
Trung bình mỗi tháng, du lịch Việt Nam đón hơn 1 triệu lượt khách quốc tế, một con số khá ấn tượng.
Có được điều này là do đầu năm 2017, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết 08 về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Cùng với đó, 6 tháng qua, ngành du lịch Việt Nam tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch, chấn chỉnh hoạt động lữ hành, hướng dẫn viên trên phạm vi cả nước.
Tôi đã đến Việt Nam lần thứ ba, hiện tại tôi thấy dịch vụ du lịch Việt Nam tốt, được sắp xếp trật tự.
Không khó khăn khi tìm tour du lịch phù hợp với nhu cầu của du khách.
Một trong những mục tiêu quan trọng của ngành du lịch Việt Nam từ nay đến cuối năm và những năm tiếp theo là khách quốc tế với mức chi tiêu cao.
Để đạt mục tiêu này, chính sách của chính phủ được cộng đồng doanh nghiệp du lịch và du khách đánh giá cao, đơn giản hóa thủ tục visa.
Lợi ích của chính sách này đã được chứng minh sau hơn 2 năm chính phủ quyết định miễn thị thực cho năm nước châu Âu.
Rất là tốt cho thúc đẩy cái việc mà cho lượng khách đến và chúng ta tạo ra một cái quốc gia thân thiện.
Hơn với khách du lịch và rất nhiều cái khách đã lựa chọn để du lịch Việt Nam thay vì những nước khác.
Và đặc biệt là chúng tôi nhìn thấy là cái lượng khách mà đặt phút chót ấy, là tăng lên đáng kể nhờ có chính sách visa thân thiện.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng sự tăng trưởng về lượng khách cần đi đôi với đa dạng thị trường và phát triển các dịch vụ liên quan.
Bên cạnh đó, các địa phương cần có sự đồng bộ giữa mục tiêu tăng trưởng và các chương trình hành động đi kèm để phòng ngừa những nguy cơ có thể khi lượng khách tăng trưởng đột biến.
Như vậy thì đòi hỏi là không.
Chỉ là chúng ta nâng cao cái hiệu quả những cái thị trường, những loại hình kinh doanh, những biện pháp kinh doanh mà chúng ta đã sẵn có.
Mà đòi hỏi có cái sự tư duy làm sao để có thể đưa vào có những cái đột phá, những cái biện pháp mới, những sản phẩm mới và những thị trường mới.
Nếu không có các cái yếu tố bất thường thì cái mức tăng trưởng từ 25 đến 30% cho cả năm 2017 về tăng trưởng khách quốc tế là hoàn toàn khả thi.
Tuy nhiên để tăng được cái mức độ như thế, đây là mức độ rất cao thì chúng ta cũng phải đảm bảo có những cái điều kiện.
Ví dụ như là các chính sách về du lịch là phải ổn định.
Thứ hai là các ngành các cấp, các địa phương, nhất là các cái địa bàn trọng điểm về du lịch phải thực sự vào cuộc để giải quyết các vấn nạn, khắc phục những hạn chế yếu kém.
Đến thời điểm này, cơ quan quản lý và nhiều doanh nghiệp du lịch cho rằng mục tiêu đặt ra hoàn toàn có thể thực hiện được.
Dựa trên các lợi thế về vị trí địa lý, văn hóa, tài nguyên.
Vấn đề quan trọng hiện nay là sự vào cuộc của các ban ngành từ trung ương đến địa phương.
Và sự chung tay cộng đồng để Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn, thân thiện và an toàn.